Tính đến trung tuần tháng 8 năm 2018, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra nhiều vụ chặt phá rừng tự nhiên, rừng đặc dụng quy mô lớn.
Mới đây tại địa bàn xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn đã xảy ra vụ phá rừng tự nhiên, 17 cây gỗ có giá trị bị chặt hạ, tổng khối lượng là trên 87 mét khối.
Trước tình trạng này, nếu như không có các biện pháp bảo vệ rừng thì không bao lâu nữa Bắc Kạn sẽ đứng trước nguy cơ là cạn rừng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là vụ phá rừng trái phép quy mô lớn vừa bị phát hiện tại các khu rừng tự nhiên ở xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Cây gỗ bị chặt hạ trái phép, trong đó có 17 cây chưa bị các đối tượng lâm tặc vận chuyển đi, tổng khối lượng khoảng gần 90 mét khối.
Những dấu vết này chứng tỏ các cây gỗ chỉ mới bị các đối tượng lâm tặc chặt hạ trái phép.
Điều đáng nói ở đây là rừng đã được giao cho người dân quản lý.
Tuy nhiên, suốt thời gian dài, các cơ quan địa phương lại không hay biết.
Thật sự là rất là bất ngờ, bởi vì chúng tôi quá tin tưởng, vì là dân cũng đã cam kết, thôn cam kết.
Và trong đó có mạng lưới thì chúng ta có kiểm lâm phụ trách địa bàn, có cán bộ phụ trách vùng.
Nhưng mà chúng tôi không hề nhận được một thông tin gì cả.
Nằm trong vùng lõi được bảo.
Vệ nghiêm ngặt của vườn quốc gia Ba Bể, đây là cây gỗ nghiến lớn nhất từ đầu năm đến nay vừa bị chặt hạ.
Mất tới hàng trăm năm sinh trưởng, nhưng chỉ sau vài chục phút, cây nghiến cổ thụ đã đổ gục dưới lưỡi cưa của lâm tặc.
Lợi dụng những khối gỗ lâm tặc còn để lại, người đàn ông này vào rừng đẽo thớt mang đi bán.
Đã quá quen với công việc này nên chỉ sau khoảng 10 phút, một chiếc thớt nghiến đã hình thành.
Cái thớt như này mang bán thì bao tiền cái hả anh? 200 thế.

Đa số toàn đi ban đêm.
Chỉ trong tháng 7 vừa qua, nhiều cánh rừng tại Bắc Kạn liên tiếp bị chặt phá.
Dư luận đặt ra câu hỏi trách nhiệm của lực lượng kiểm lâm ở đâu mà vẫn để xảy ra tình trạng mất rừng.
Vai trò kiểm lâm thì chỉ là cơ quan tham mưu, tức là lực lượng kiểm lâm địa bàn là tham mưu cho chính quyền địa phương.
Trong công tác tuần tra, kiểm tra và xử lý các hành vi vi phạm.
Để xảy ra tình trạng phá rừng.
Trên địa bàn thì trách nhiệm cũng phải khẳng định là thứ nhất là thuộc về các cơ quan được giao nhiệm vụ quản lý bảo vệ rừng.
Thứ hai là trách nhiệm của chủ rừng. Chúng tôi xác định rằng là đây là trách nhiệm của lực lượng chức năng, ví dụ như kiểm lâm, của chính quyền xã, của thôn.
Câu chuyện giữ rừng tại Bắc Kạn nhiều năm qua luôn gian nan và chưa có hồi kết.
Hàng loạt thách thức đang đặt ra trong việc quản lý và bảo vệ rừng.
Thời điểm cuối năm là lúc lâm tặc hoạt động mạnh.
Nếu không sớm có các biện pháp quyết liệt và kịp thời thì rất có thể rừng ở Bắc Kạn còn tiếp tục có nguy cơ chảy máu.